Thưa quý vị, với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét chỗ ở và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Tuấn Hồng, 58 tuổi, nguyên bí thư huyện ủy Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Cụ thể, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh xác định thời điểm ông Lê Tuấn Hồng giữ chức vụ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Gia Bình.
Từ tháng 7 năm 2011 đến tháng 6 năm 2014, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Gia Bình.
Từ tháng 7 năm 2014 đến tháng 8 năm 2019 đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong công tác quản lý đất đai, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Ông Hồng đã bị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh.